Ngày nay, có rất nhiều nguyên nhân khiến các làng nghề dần dần bị lụi tàn. Một phần do sản phẩm thủ công không còn đủ sức cạnh tranh với những sản phẩm công nghiệp, sản phẩm bán ra không nhiều.
Ép cạnh tranh. Phần nữa, người tiêu dùng cũng không còn ưa chuộng sản phẩm của làng nghề bởi nó không còn giữ được nét nguyên sơ truyền thống nhưng lại không được đẹp như các sản phẩm công nghiệp.
Với mong muốn dựng lại làng nghề truyền thống của cha ông, không ít bạn trẻ đang mang nhiều ý tưởng khởi nghiệp trở về quê hương vực dậy làng nghề.
Với nhiều hoàn cảnh và bằng nhiều cách khác nhau, họ đang tiếp tục giữ lửa và truyền lửa dài lâu cho các làng nghề truyền thống.
Nghề làm kẹo lạc đã gắn bó với người dân Xuân Yên, huyện Thọ Xuân, Thanh Hóa gần 100 năm nay.
Với những sản phẩm đặc trưng như kẹo lạc, kẹo vừng, kẹo dồi, sản phẩm của làng không chỉ bảo đảm chất lượng mà còn phong phú về chủng loại, mẫu mã.
Đây từng là nghề cứu đói, cứu khổ cho người dân vùng quê nghèo này.
Tuy nhiên vài năm trở lại đây, đã từng có thời kỳ kẹo lạc Xuân Yên bị mai một.
Đã xem nhẹ chất lượng, mượn danh tiếng truyền thống của làng để làm hàng kém chất lượng, chạy theo lợi ích trước mắt.
Do đó sản phẩm làm ra không có thị trường tiêu thụ.
Điều đó đã ảnh hưởng không nhỏ tới hoạt động sản xuất của làng nghề.
Đẩy làng nghề đứng trước nguy cơ mai một.
Và với sức trẻ, tình yêu dành cho sản phẩm truyền thống quê hương.
Dương Văn Giang là người con của Xuân Yên đã quyết định quay trở về, chọn nghề truyền thống để khởi nghiệp vươn lên.
Với quyết tâm lấy lại thương hiệu truyền thống lâu đời cho làng nghề.
dương văn giang là người con của xuân yên đã quyết định quay trở về chọn nghề truyền thống để khởi nghiệp vươn lên

Tìm ra được những cái bí quyết riêng cho mình. Giang có thể kể cho khán giả truyền hình biết được cái công đoạn làm kẹo, cái giai đoạn nào là khó nhất được không? Theo tôi á, thì công đoạn làm kẹo để thành một cái kẹo ngon thì nó có những cái bước sau.
Thứ nhất là cái nguyên liệu được lựa chọn.
Bởi vì kẹo lạc thì nó cấu tạo thành nhiều nhất là từ lạc.
Và sau đó thành phần có hai thành phần đi kèm đó là đường và mạch nha.
Thế thì cái lạc này phải tuyển chọn cái lạc là lạc đồi, lạc quê.
Cái lạc này thì nếu mà chất lượng nhất là cái lạc mà ở quê tôi họ cứ mỗi hộ có một số các hộ gia đình họ bóc tay đấy.
Thì bây giờ theo cái kiểu công nghiệp hóa thì rất nhiều nhà dùng máy để quay lạc cho nó nhanh.
Nhưng mà cái lạc mà quay thì thường thường là phải vào nước.
Và quai nó hơi dập, chính vì vậy rang nó không thơm, không được thơm và không được chất lượng.
Nhưng nếu là cái lạc bóc tay thì nó công phu.
Hơn. Nhưng mà bản thân là người ta bóc tay ra thì nó còn khô nguyên và cái lụa nó không bị dập nát gì cả.
Thì khi mà cho vào rang thì nó ra một hạt lạc rất chi là thơm.
Đó là cái nguyên liệu đầu tiên, đó là khâu gọi là lựa chọn nguyên liệu.
Và kế tiếp là khi vào nấu thì thường là nha với đường khi mà được phần trăm nó phù hợp rồi.
Và nấu lên thì khi kẹo có màu vàng cánh gián.
Và thử thì thường là thử trên hình thức là rách một giọt vào nước.

Được thì rách một giọt vào nước mà cái kẹo nó không bị tan ra thì lúc đó là kẹo được.
Và thường là có màu vàng cánh gián.
Kết hợp và trộn lạc thì vào thì nó cấu thành một cái kẹo ngon.
Thì mình khôi phục lại được cái nghề truyền thống.
Hơn nữa mình lại lấy lại được cái thương hiệu của nghề.
Vậy thì Giang đã phải làm như thế nào?
Thật ra bước đầu mà đi làm thị trường thì nó rất chi là khó khăn.
Ngoài cái chất lượng của sản phẩm ra thì về hình ảnh và mẫu mã bao bì.
Nó rất quan trọng.
Để tạo được thương hiệu như ngày hôm nay.
Và trước đó thì do cái vấn đề là thị trường hóa.
Nên kẹo lạc Xuân Yên và làm theo cái cạnh tranh giá.
Nên đã mất cái thương hiệu Xuân Yên rất lâu rồi.
Chính vì vậy là bản thân tôi là.
Thứ nhất, nếu mà địa chỉ kẹo lạc mà ở Suối Tiên thì gần như là khách không mua.
Nhưng mà đầu tiên là tôi cũng mở một cái văn phòng giới thiệu sản phẩm ở dưới thành phố Thanh Hóa.
Và lấy địa chỉ từ thành phố.
Và sau khi người tiêu dùng và chấp nhận được cái kẹo lạc của tôi.
Ăn thấy kẹo lạc của tôi ngon và lần sau đến thì đòi mua đúng cái hãng của Đức Giang.
Thì khi đó là kẹo lạc của tôi đã có thương hiệu.
Thì bản thân tôi đưa thêm một số các cái mẫu kẹo ngon hơn như thế nữa.
Và địa chỉ của nó là ở Xuân Yên.
Địa chỉ ở Xuân Yên thì tôi thấy là khách hàng cũng thưởng thức và dần dần chấp nhận là cái địa chỉ Xuân Yên.
Lúc đó là tôi sẽ bỏ hoàn toàn cái địa chỉ ở thành phố.
Và hiện tại bây giờ là khoảng hơn 2 năm nay là đã quay về địa chỉ ở Xuyên Yên rồi.
Và cái kẹo lạc Xuân Yên bây giờ có tiếng trên thị trường.
Và đó là một cái điều mà tôi rất chi là vui.
Khi mà đã quyết định về quê để lập nghiệp và chọn nghề bánh kẹo.
Và mình đã làm thành công lại được, lấy lại được cái thương hiệu cho kẹo lạc Xuân.
Cũng theo nguyện vọng của thứ nhất là của mẹ chồng em.
Là muốn vợ chồng quay về quê để phát triển.
Thứ nhất là do nguyện vọng của gia đình.
Và thứ hai là do cái tâm huyết của anh Giang.
Cũng muốn phát triển cái làng nghề truyền thống này lên.
Nên là anh đã rất là cố gắng.
Và dành hết tâm huyết và tình yêu để phát triển cho cái sản phẩm này nó đi ra được thị trường.
Hầu hết những làng nghề này có từ lâu đời.
Một thời gắn bó với đời.
Sống người dân.
Và là nguồn mưu sinh cho rất nhiều hộ dân vùng quê xứ Thanh.
Tuy nhiên, trước cơn lốc đô thị hóa.
Dường như những sản phẩm có nguồn gốc truyền thống không thể trụ nổi.
trước những sản phẩm được sản xuất từ máy móc công nghệ cao.
Hiểu được điều đó.
Dương Văn Giang đã đưa máy móc về.
Để đáp ứng những công đoạn cuối.
Nhằm tăng năng suất.
Và quan trọng là tạo mẫu mã đẹp.
Bắt mắt, đáp ứng thị hiếu của thị trường.
Về cái cơ sở vật chất của Đức Giang.
Hiện giờ thì bây giờ là rất đổi mới.
Và ngày xưa chúng ta nấu kẹo.
Ở Xuân Yên thì nấu kẹo lạc là nấu bằng thủ công.
Thì nấu bằng tay.
Thì một ngày ví dụ như chủ yếu là chỉ được khoảng yến 2 yến kẹo lạc thôi.
Nhưng bây giờ có hệ thống máy móc mới.
Thì một ngày thì đồng chí Giang có thể sản xuất được.
Hàng năm tạ đến hàng tấn kẹo lạc trong một ngày.
Và trong cái đấy thì cũng tạo công ăn việc làm.
Cho khoảng 5 đến 10 công nhân trong địa phương.
mỗi tháng công nhân
thì cũng tạo công an việc làm
Khoảng tầm 4 đến 6 triệu một người.
Đối với xã Xuân Yên.
Thì cái làng nghề truyền thống từ xưa đến nay.
Tức là qua rất nhiều năm qua thế hệ cha ông để lại.
Và ở Xuân Yên thì có rất nhiều nghề.
Nhưng mà chủ yếu nghề truyền thống của Xuân Yên.
Thì trong đó có nghề kẹo lạc, nghề miến, đậu phụ, tráng bánh đa.
Nhưng trong cái này thì xuất phát điểm qua rất nhiều thời kỳ.
Về biến chuyển của xã hội, cái nền kinh tế xã hội phát triển.
Thì đồng thời cái nghề này.
Thì bắt đầu là được cái số thanh niên.
Trong cái độ tuổi đi tham gia.
Học tập công tác.
Và tham gia các lĩnh vực khác.
Sau quay về thì khắc phục cái nghề truyền thống.
Với nghề truyền thống này nó trải qua nhiều năm.
Có cái thời gian thăng trầm.
Thì nó đã có những lúc nó đã hạn chế đi.
Cho nên đến bây giờ thì số thanh niên đã quay về là lập nghiệp.
Và đồng thời xây dựng quê hương trong đó.
Cái làng nghề truyền thống.
Và đặc biệt là cái nghề phát triển kẹo lạc.
Ở Xuân Yên này là phát triển mạnh.
Mà đặc biệt ở điển hình.
Ở địa phương chúng tôi là có anh Dương Văn Giang.
Là một thanh niên điển hình ở trong địa phương.
Đang lấy cái mô hình này để nhân diện rộng.
Với cái mô hình sản xuất nó lớn.
Theo cái quy trình quy mô là máy móc nó lớn.
Cho nên là đối với thanh niên Dương Văn Giang.
Được cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Quan tâm tạo điều kiện.
Và cũng đồng thời phối hợp với các cấp các ngành của huyện.
Để tạo điều kiện tốt nhất.
Đó là tạo điều kiện đầu tiên là anh Giang là đã thành lập được doanh nghiệp.
Được doanh nghiệp được cấp có thẩm quyền công nhận.
Cái thứ hai nữa là sẽ tiếp tục.
Là tới đây sẽ có cái hỗ trợ cái chính sách tiếp theo.
Để cho anh thành lập được.
Cái sản phẩm của làng nghề.
Để phục vụ công tác phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội quốc phòng.
Trong đó cái nghề kẹo lạc truyền thống của địa phương.
Mà trong đó có cái thế hệ trẻ của Xuân Hinh.
Khắc phục, khôi phục lại như thế này là đáng quý.
Trên địa bàn huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Có gần 9.000 đoàn viên thanh niên.
Được tập hợp trong tổ chức đoàn.
Đây chính là tiềm năng.
Là nguồn lực dồi dào với sức trẻ và trí tuệ.
Để triển khai có hiệu quả.
Phong trào khởi nghiệp.
Góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội của huyện phát triển.
Trong thời gian qua.
Nhiều đoàn viên thanh niên trên địa bàn huyện.
Đã bước đầu thành công với mô hình khởi nghiệp của mình.
Phần nào tạo thu nhập ổn định.
Nâng cao đời sống cho bản thân và gia đình.
Đồng thời giúp đỡ các đoàn viên khác.
Nhiều đoàn viên thanh niên với ý chí, nghị lực và quyết tâm.
Đã và đang vực lại.
Nghề truyền thống lâu đời của địa phương.
Như nghề làm mắm tương.
Nghề làm miến, nghề làm kẹo lạc.
Chúng ta có thể nhận thấy rằng.
Thực trạng hiện nay.
Ở một số vùng quê.
Nhiều nghề truyền thống đã dần dần bị mai một.
Bởi vì cha truyền con nối.
Nhưng nhiều bạn trẻ thì không thiết tha.
Nhiều với cái việc.
Nối nghề của cha ông.
Cho nên đứng trước.
Cái thực tế vừa làm giàu.
Cho bản thân khởi nghiệp, lập nghiệp.
Thì việc lựa chọn một cái nghề truyền thống để khởi nghiệp.
Là cả một cái trách nhiệm của thế hệ trẻ.
Có thể nói đây là một cái trách nhiệm của thế hệ trẻ.
Đối với cái việc gìn giữ và phát triển.
Nghề truyền thống của quê hương.
Thực ra cái nghề nghề keo lạc của Xuân Yên ấy.
Đã và đang có những cái.
Dần dần là mai một dần.
Đứng trước cái tâm huyết.
Cũng như cái tình cảm đối với.
Cái nghề kẹo lạc quê hương đấy.
Thì anh Giang.
Cũng đã tìm hiểu.
Rồi cũng đã đi rất nhiều nơi.
Để học tập thêm những cái cách làm mới.
Cách làm hay.
Để cùng với lại những cái nét riêng.
Của cái nghề kẹo lạc quê hương mình.
Để từ đấy.
Có một cái sản phẩm.
Có cái tính chất xây dựng thương hiệu.
Và cái sản phẩm có tính chất riêng.
Đối với lại cái sản phẩm quê hương.
Kẹo lạc Xuân Liên.
Những làng nghề truyền thống.
Không chỉ giữ gìn được nét đẹp văn hóa đặc sắc.
Của cha ông truyền lại.
Mà còn góp phần giải quyết việc làm.
Cho hàng chục triệu lao động hiện nay.
Tuy hiện nay.
Các làng nghề truyền thống còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng vẫn không ngừng phát triển.
Đổi mới sản xuất để phù hợp với thị trường.
Từ đó xuất hiện nhiều hộ gia đình.
Nhiều cá nhân trẻ khởi nghiệp.
Như Dương Văn Giang.
Đang tiếp tục phát huy nghề truyền thống của cha ông.
Vươn lên làm giàu chính đáng.
Có được những thành quả ban đầu.
Tuy nhiên, chàng thanh niên Dương Văn Giang.
Chưa thực sự hài lòng với những gì đã đạt được.
Anh tiếp tục mở rộng mô hình.
Đa dạng hóa sản phẩm kẹo.
Tạo thêm nhiều công ăn việc làm cho người dân trong vùng.
Khởi nghiệp từ nghề truyền thống.
Là một hành trình gian khó.
Rủi ro sẽ là thứ mà các bạn trẻ luôn phải đối mặt.
Nhưng nếu đủ đam mê.
Và kiên trì nỗ lực không ngừng.
Thì ở phía cuối con đường.
Thành công sẽ đón đợi bạn.